Văn Thuần và anh Nguyễn Việt Nam Vinh cùng chú thành phố Pleiku đến tìm cách can ngăn và bảo vệ gia đình. Tại nhà chị Thi, giữa Trí và Thuần Vinh xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Trí rút con dao bấm thủ sẵn trong người tấn công anh Vinh và anh Thuần. Sau đó Trí dùng dao tự đâm vào vùng ngực mình với ý định tự sát. Nhận được tin báo, Công an phường Thắng Lợi thành phố Pleiku đã có mặt tại hiện trường, đưa cả ba đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai. Tuy nhiên, anh Vinh đã tử vong do mất máu, anh Thuần đang trong tình trạng nguy kịch, riêng đối tượng Trí đã có dấu hiệu bình phục. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đang tích cực điều tra. Sau 5 ngày tích cực điều tra truy xét, nghi can gây ra vụ án mạng tại bờ suối bản Hồng Tiến 1, xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã sa lưới pháp luật. Sáng nay ngày 30 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã dẫn giải đối tượng gây án là Lữ Văn Hòa, trú bản Bua Lầu, xã Châu Tiến.
Trước đó, tối ngày 25 tháng 8, Công an huyện Quỳ Châu nhận được tin báo tại bờ suối bản Hồng Tiến 1 có một người đàn ông đã tử vong, trên đầu có nhiều thương tích.
Nạn nhân sau đó được xác minh là anh Vi Văn Huệ, sinh năm 1985, trú tại bản Hồng Tiến 2, xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu.
Nhận định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra, làm rõ và xác định thủ phạm gây án là Lữ Văn Hòa.
Tại cơ quan điều tra, Lữ Văn Hòa khai báo, trước đó anh Huệ có mâu thuẫn với bố của Hòa, sau đó anh Huệ tuyên bố sẽ chém hết đàn bò của gia đình Hòa.
Ít ngày sau, một con bò nhà Hòa bị chém gần đứt đuôi.
Tối 25 tháng 8, khi Hòa đi bắt nhái ở bờ suối thuộc bản Hồng Tiến 1 thì gặp anh Huệ.
Nghĩ lại việc con bò bị chém hôm trước là do Huệ gây ra nên Hòa âm thầm đi theo rồi rút một thanh gỗ ở hàng rào ven đường đánh mạnh vào đầu anh Huệ.
Sau đó Hòa tiếp tục nhặt hòn đá cạnh đường đánh liên tiếp hai nhát vào đầu anh Huệ, khiến anh này tử vong tại chỗ.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Thạch Ngọc Trọng, 23 tuổi, trú tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Điều đáng nói, nạn nhân trong vụ hành hung chính là cha đẻ của Trọng.
Theo thông tin ban đầu, sau khi ăn nhậu và sử dụng ma túy đá, Trọng về nhà đập phá đồ đạc và gây sự với mẹ và chị gái.
Lúc này ông Sang là cha đẻ của Trọng về nhà thấy sự việc như vậy đã vào can ngăn.
Khi ông Sang từ nhà quay ra ngoài và đứng trước cửa liền bị Trọng dùng kéo đâm nhiều nhát vào gáy và lưng làm ông Sang bị thương nặng.
Cơ quan điều tra cho biết Trọng là người nghiện ma túy, sống lang thang và sau mỗi lần lên cơn, đối tượng này thường về nhà gây rối, đánh đập người thân.
trọng là người nghiện ma túy sống lang thang và sau mỗi lần lên cơn đối tượng này thường về nhà gây dối đánh đập người thân

Tra về hành vi cướp giật tài sản. Thưa quý vị, chỉ trong một thời gian ngắn tập trung lực lượng và các biện pháp nghiệp vụ để điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng vào vai tình nhân, gây ra 25 vụ trộm xe máy và các tài sản khác trên địa bàn nhiều tỉnh.
Phương thức thủ đoạn gây án tinh vi của bọn tội phạm là bài học cảnh giác cho mọi người trong việc bảo vệ tài sản, nhất là tài sản dễ cất giấu, di chuyển và tiêu thụ như xe ô tô, xe máy.
Đây là hai đối tượng Trần Quốc Thiên, sinh năm 1993, trú tại U.
Minh Cà Mau và Huỳnh Thanh Tâm, sinh năm 1995, trú tại Lai Vung, Đồng Tháp, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Thừa Thiên Huế bắt giữ về hành vi trộm cắp xe máy.
Ngày 25 tháng 8, cả hai đến khu vực Nghênh Lương Đình, đường Lê Duẩn, thành phố Huế, phát hiện xe mô tô của một người dân không có người trông coi.
Thiên đã dùng vam tự tạo phá khóa lấy trộm xe rồi cả hai chạy về cất giấu tại nhà nghỉ.
Ngay sau đó, cả hai đã lần lượt bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Huế bắt giữ.
Do nguyên nhân là do thiếu tiền tiêu xài rồi em đi trên đường thấy người ta sơ hở, xe mà không có người trông coi, còn chìa khóa trên xe thì em mới lấy xe người ta em đi.
Còn những chỗ nào mà nó có phá không có chìa phá thì em dùng dụng cụ em bẻ phá để lấy xe đó đi bán người ta lấy tiền tiêu xài.
Tại cơ quan công an, thủ đoạn của hai đối tượng được làm rõ.
Lợi dụng Huỳnh Thanh Tâm với hình thức bề ngoài giống thiếu nữ, cả hai phối hợp vào vai là một cặp tình nhân, rồi lân la đến các điểm công cộng, điểm vui chơi, tuyến đường, nhà dân.
Khi phát hiện ai để xe mô tô sơ hở liền ra tay trộm cắp. Thủ đoạn tinh vi này khiến nhiều người dân mất cảnh giác.
Khám xét khẩn cấp tại phòng nghỉ của hai đối tượng này, lực lượng công an thu giữ nhiều xe máy là tang vật của vụ trộm cùng các công cụ, phương tiện để gây án.
Cả hai khai nhận từ đầu tháng 8 năm 2017 đến nay đã gây ra 7 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và 4 vụ khác tại tỉnh Quảng Trị.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ đã xác định được một cái băng nhóm ở các tỉnh phía Nam, cụ thể là Đồng Tháp và Cà Mau ra đây, chúng đã gây rất nhiều vụ trộm cắp xe máy.